Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu vừa long trọng tổ chức lễ trao huy hiệu Đảng cho 55 đảng viên từ 50 đến 70 tuổi Đảng.
Trong đó có 4 đảng viên được trao huy hiệu 60 năm và 4 đảng viên được trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.
Những đảng viên được trao huy hiệu Đảng đợt này không những có bề dày về thời gian hoạt động, cống hiến.
Mà còn là những đảng viên tiêu biểu luôn giữ được phẩm chất cách mạng của người cộng sản, vững vàng, kiên định mục tiêu, lý tưởng của Đảng.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Tỉnh ủy Bạc Liêu đánh giá cao những đóng góp của các đảng viên.
Đồng thời mong muốn các đảng viên lão thành với trí tuệ, uy tín tiếp tục tham gia giáo dục truyền thống.
Lý tưởng cách mạng, đạo đức lối sống, góp phần cùng Đảng bộ, chính quyền thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của địa phương.